Trọng Thắng, tỉnh Thanh Hóa, Vũ Thị Kiều Oanh, tỉnh Thái Nguyên có đơn thư về lĩnh vực nội chính, Nguyễn Hùng Hải ở thành phố Hồ Chí Minh, Hồ Thị Huệ, tỉnh Quảng Ngãi, nhân dân.
hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của truyền hình nhân dân tuần này
Sinh học, nhưng tình trạng đốt rơm rạ của nông dân vẫn chưa được giải quyết triệt để. Đề nghị các cơ quan chức năng có những phương án phù hợp để giải quyết nhanh chóng vấn đề này. Theo phản ánh của nhiều ngư dân, thời gian qua, rất nhiều rác thải từ cửa biển, cửa sông trôi dạt và mắc kẹt ở khu rừng phòng hộ thuộc xã Tiên Hưng, huyện Tiên Lãng, Hải Phòng, gây khó khăn cho việc sinh trưởng cây rừng.